Thưa quý vị, tháng thanh niên năm nay, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lựa chọn chủ đề.
Đó là thanh niên xung kích tình nguyện vì cuộc sống cộng đồng.
Cũng bởi vậy mà từ Bắc tới Nam, từ đồng bằng cho tới miền núi.
Những việc tốt được nhân rộng, phát huy nhiều hơn nữa vai trò của thanh niên trong đời sống.
Những hoạt động tử tế đã được triển khai với nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Vâng, xây nhà tình nghĩa, tặng xe đạp cho học sinh tới trường hay là trao tặng những túi an sinh.
Rất nhiều những hoạt động đã được tuổi trẻ cả nước đã, đang và sẽ thực hiện trong tháng 3, tháng của thanh niên.
Những việc làm ấy đã nhận được rất nhiều lời khen ngợi từ phía cộng đồng mạng.
Góp phần lan tỏa những giá trị tốt đẹp trong xã hội.
Những bức ảnh sinh động, những hoạt động tình nguyện trên khắp mọi miền đất nước.
Được rất nhiều thanh niên đăng tải trên mạng xã hội Facebook để hưởng ứng phong trào.
Mỗi thanh niên một hoạt động tình nguyện gắn với hành trình tuổi trẻ.
Dù là khoảnh khắc rất giản dị nhưng đã thể hiện được những hoạt động vì cộng đồng rất ý nghĩa của thanh niên Việt Nam.
Hành động đẹp này đã được cư dân mạng chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội.
Tất cả mọi người đều thể hiện sự cảm phục đối với tinh thần nhiệt huyết.
Không ngại khó ngại khổ của các bạn đoàn viên thanh niên.
Những việc làm này rất ý nghĩa, nhìn các bạn đoàn viên trong màu áo xanh tình nguyện.
Cặm cụi làm những việc vì cộng đồng nhưng vẫn tươi cười, thấy đáng yêu quá.
Năm tháng tuổi trẻ của mình. Thật tuyệt vời.
Cô mong các bạn nhà cô cũng được tham gia những hoạt động ý nghĩa như vậy.
Việc gì cần thanh niên có, việc gì khó có thanh niên.
Câu này rất đúng với thanh niên Việt Nam.
Tháng thanh niên này được thấy nhiều việc làm ý nghĩa, mình rất vui.
Mang những việc tốt của thanh niên đi xa hơn.
Chương trình Tháng 3 Biên giới đã được Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tổ chức phát động từ bây giờ.
Rất nhiều ngôi nhà đã bắt đầu được xây dựng, hàng nghìn xuất quà được trao đi.
Ngoài ra, nhiều đơn vị đoàn thanh niên còn tổ chức những buổi khám, cấp phát thuốc.
Cắt tóc miễn phí cho người dân và thanh thiếu nhi trên địa bàn các xã biên giới.
Không chỉ là cơ hội để thanh niên thể hiện tình yêu biên cương Tổ quốc.
Đây còn là dịp để những hoạt động thiện nguyện.
Có thể giúp đỡ được nhiều hoàn cảnh khó khăn hơn tại khu vực biên giới.
Chia sẻ hình ảnh của thanh niên Việt Nam tại các vùng biên giới.
Cư dân mạng bày tỏ sự tin tưởng dù là ở đâu, trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Tuổi trẻ Việt Nam vẫn luôn tỏa sáng, giữ vững tinh thần mạnh mẽ, nhiệt huyết, sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn.
Thương bà con vùng dân tộc thiểu số.
Những món quà của các đơn vị đoàn thanh niên như này thực sự có giá trị với bà con.
Cả về vật chất lẫn tinh thần.
Mong sẽ có nhiều chuyến đi nữa của các bạn thanh niên.
Để giúp đỡ nhiều hơn cho bà con tại các xã biên giới.
Chương trình Tháng 3 Biên giới mình thấy rất thiết thực.
Đến những xã biên giới, các bạn thanh niên sẽ có cơ hội hiểu hơn về đời sống khó khăn của bà con vùng biên.
Màu áo xanh tình nguyện phủ khắp mọi miền Tổ quốc.
Tháng thanh niên hai nghìn.
Tuổi trẻ Công an Nhân dân đã thực hiện rất nhiều hoạt động ý nghĩa vì cộng đồng.
Như chương trình Tháng 3 Biên giới.
Biên cương Tổ quốc tôi.
Ngày Chủ nhật xanh.
Ngày cao điểm chung tay xây dựng nông thôn mới.
Kết hợp tuyên truyền phòng chống rác thải nhựa.
Tổ chức hoạt động khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí cho bà con nhân dân có hoàn cảnh khó khăn.
Ngoài ra, Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã luôn thể hiện được vai trò sung kích tiên phong của mình.
Bằng nhiều hoạt động thiết thực ý nghĩa.
Nhiều đơn vị đã tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện.
Giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu.
Tư vấn hỗ trợ đăng ký tài khoản định danh điện tử cho người dân.
Góp phần nhanh chóng thực hiện mục tiêu chuyển đổi số quốc gia.
Những hình ảnh này đã góp phần tô thắm thêm truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Đưa họ gần hơn với nhân dân.
Đông đảo cư dân mạng đã bày tỏ sự yêu mến đối với lực lượng tuổi trẻ công an nhân dân.
Thật là cảm động với những hình ảnh đẹp như thế này của lực lượng công an nhân dân.
Có cả các bác lớn tuổi đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Cống hiến, nỗ lực và tận tâm.
Đó là những gì tôi nhìn thấy ở tuổi trẻ công an nhân dân.
Chúc cho các anh sẽ luôn bình an để tiếp tục thực hiện những nhiệm vụ tuyệt vời như thế này.
Đi xa hơn, làm nhiều việc tốt hơn.
Hành trình ý nghĩa đó sẽ không dừng lại trong tháng thanh niên.
Đó sẽ là những mục tiêu lâu dài.
Nơi những người trẻ thể hiện tình yêu nước.
Bằng nhiệt huyết của chính mình.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về nội dung này?
Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.